Đối tượng Tô Bế Trung, sinh năm 1996, trú phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn, vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Lạng Sơn phát hiện và bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra thu giữ trên người Trung hai túi ni lông chứa thảo mộc khô, ma túy cần sa, khai thác nhanh đối tượng.
Lực lượng công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp phòng trọ của Trung tại phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Đã phát hiện và thu giữ 5 túi ni lông bên trong có chứa thảo mộc khô, ma túy cần sa, 2 cân điện tử, 10 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật liên quan phục vụ cho việc mua bán ma túy.